Thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh Quảng Nam cho biết.
Tính đến nay, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp của tỉnh đã tiếp nhận hơn 9 tỷ đồng.
Từ các tập thể, cá nhân, doanh nghiệp ủng hộ phòng chống dịch COVID-19.
Các tập thể cá nhân doanh nghiệp còn ủng hộ 5 tấn gạo, 10.000 lít cồn.
Hơn 50 triệu khẩu trang y tế, hàng trăm thùng nước yến, nước tăng lực, nước sát khuẩn.
Hàng trăm bộ quần áo phòng dịch, thùng găng tay, đồ bảo hộ.
Cùng hàng nghìn xuất quà có giá trị khác.
Hiện toàn bộ số tiền và hàng hóa, nhu yếu phẩm được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp.
Đã tiếp nhận tiến hành phân bổ nhằm phục vụ kịp thời cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Trên địa bàn tỉnh, đặc biệt là tập trung nguồn lực chăm lo cho người dân.
Tại các khu cách ly tập trung ở địa phương.